Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố công bố hai số điện thoại đường dây nóng tiếp nhận thông tin về vận tải đường bộ.
Số điện thoại tiếp nhận thông tin và hướng dẫn giải đáp các nội dung liên quan đến hoạt động vận tải bằng xe ô tô phản ánh theo số.
Số điện thoại tiếp nhận thông tin và hướng dẫn giải đáp về an toàn giao thông, điều tiết phân luồng giao thông là 09.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố công bố đường dây nóng của Sở Giao thông Vận tải để tiếp nhận thông tin và hướng dẫn, giải đáp kịp thời khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp, người điều khiển phương tiện trong quá trình vận chuyển hàng hóa.